Tại cuộc họp giao ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố. Tại cuộc họp, Chủ tịch Phan Văn Mãi đã đề ra nhiều công việc cần tập trung trong thời gian tới.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Y tế tiếp tục theo dõi sát tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Nhất là biến chủng Omicron để kịp thời cảnh báo và có các biện pháp ứng phó.
Đồng thời, ngành y tế cần phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm dịch y tế tại khu vực cửa khẩu.
Chủ động tâm soát để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến chủng mới.
Trường hợp phát hiện ca dương tính F tại khu vực cửa khẩu biên giới.
Các đơn vị tổ chức giải trình tự gen đối với những mẫu xét nghiệm dương tính.
Có kế hoạch cách ly, điều trị riêng biệt cho các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp tiếp tục tập trung thực hiện tốt công tác quản lý.
Tổ chức chăm sóc f tại nhà và tại cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Sở Y tế thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý và sử dụng thuốc điều trị, đảm bảo hiệu quả đúng mục đích.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tiêm liều bổ sung và tiêm liều nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cũng chấp thuận đề xuất của Sở Y tế về việc triển khai thực hiện chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ.
Giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện kế hoạch và triển khai thực hiện.
Công an thành phố, Bộ Tư lệnh thành phố phối hợp với Sở Y tế khẩn trương xây dựng và triển khai sớm thế trận y tế.
Ngoài ra, các địa phương tiếp tục mở rộng các hoạt động kinh tế trên địa bàn.
Trên tinh thần tập trung thực hiện nghiêm túc các biện pháp đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch với nhiều mô hình cách làm hay.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua vẫn diễn biến vô cùng phức tạp, khó lường.
Theo số liệu mới nhất, Thành phố Hồ Chí Minh vừa mới đây đã có 3 quận, huyện tăng cấp độ dịch.
Huyện Cần Giờ và quận 11 tăng từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Riêng quận 4 tăng từ cấp độ 2 lên cấp độ 3 và trở thành quận có nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 ở mức cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố cấp độ dịch trên toàn địa bàn thành phố từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12.
Theo đó, ở cấp độ dịch toàn quốc hiện nay, thành phố thuộc cấp độ 2 vùng vàng.
Nguy cơ trung bình theo các tiêu chí phân cấp mức độ dịch covid mười chín.
Ở cấp độ quận huyện, thành phố có 8 địa phương vùng xanh, nguy cơ thấp.
Ba địa phương thuộc vùng vàng, nguy cơ trung bình, 4 quận là địa phương duy nhất thuộc vùng cam, nguy cơ cao.
So với tuần trước, cấp độ dịch toàn thành phố không thay đổi.
Tuy nhiên, có hai địa phương tăng cấp độ từ nguy cơ thấp lên nguy cơ trung bình là quận 11 và huyện Cần Giờ.
Riêng quận 4 là địa phương tăng cấp độ từ vùng vàng lên vùng cam.
Trở thành địa phương duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh trong nhóm nguy cơ lây nhiễm cao của dịch Covid-19.
Ở cấp xã phường, tuần qua 104 trên 312.
Địa phương ở cấp 1, 187 địa bàn cấp 2, 21 xã phường ở cấp độ 3, vùng cam.
Xã phường giảm cấp độ dịch và 56 địa phương tăng cấp độ so với tuần trước.
Việc đánh giá cấp độ dịch được các tỉnh thành thực hiện hàng tuần theo nghị quyết 128.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Để có biện pháp phòng chống dịch bệnh thích hợp.
Các tiêu chí đánh giá gồm tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng.
Trên dân số trên thời gian, độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi nguy cơ cao.
Tỷ lệ tiêm mũi một, tiêm đủ liều, khả năng thu dung, điều trị của các tuyến.
Sau khi đánh giá, địa phương được xếp một trong bốn cấp độ dịch gồm cấp 1 nguy cơ thấp.
Bình thường mới màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao.
Màu cam, cấp 4 nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Hiện thành phố đã cơ bản bao phủ hai mũi vaccine cho người trưởng thành và trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để sẵn sàng ứng phó với những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đảm bảo khả năng thu dung, điều trị của cơ sở khám chữa bệnh.
Theo các tuyến, sẵn sàng giường hồi sức, cấp cứu, đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Bên cạnh đó, các quận huyện thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế, phường, thị trấn đáp ứng.
Khi xảy ra dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trước xu hướng các ca mắc mới tại Thành phố Hồ Chí Minh gia tăng trở lại, Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng đưa ra những biện pháp ứng phó.
Thời gian vừa qua, Tp Hcm đã triển khai chiến dịch tăng cường chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ.
Hướng dẫn chăm sóc F điều trị tại nhà và đưa ra những biện pháp giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19.
Vừa qua, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhằm hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu rà soát, lập danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Trung tâm y tế test nhanh cho từng thành viên của các hộ gia đình này.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích F đi cách ly tập trung.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ, có bệnh nền ổn định, đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho F và cách ly tại nhà nếu F có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có xét nghiệm âm tính.
Tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Danh sách hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ được chuyển đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Trước tình hình ca nhiễm và tử vong tăng.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản các bệnh viện và quận huyện yêu cầu sẵn sàng tiếp nhận f.
Theo đó, các bệnh viện cần tái cấu trúc trong tình hình mới để vừa sẵn sàng.
Vừa tiếp nhận F vừa nhận bệnh nhân khác.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 bệnh viện đã chuyển đổi công năng toàn bộ để điều trị COVID-19.
Bệnh viện hiện nhận nhiệm vụ tách đôi.
Các bệnh viện chuyển đổi công năng có khung khoảng 4.300 giường.
Thành phố vẫn duy trì 13 bệnh viện dã chiến với 22.000 giường.
Các bệnh viện tầng 3 có khoảng 2.300 giường.
Ngoài ra, mỗi quận huyện duy trì phát triển thêm bệnh viện dã chiến tầng 2.
Hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tầng một.
Như vậy, hiện có 16 bệnh viện dã chiến quận huyện và thành phố Thủ Đức với khoảng 8.000 giường.
Cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín với khoảng 9 giường.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc tăng cao, số ca tử vong cũng có chiều hướng tăng lên.
Hầu hết ca tử vong đều ở nhóm người trên 50 tuổi và có bệnh lý nền.
Do đó, Bộ Y tế đã có nhiều biện pháp cụ thể để giảm số ca tử vong.
Cụ thể, quan tâm theo dõi người bệnh ở độ tuổi có nguy cơ cao nhằm điều chỉnh phân tầng điều trị.
Các bệnh viện theo dõi giám sát ngay từ bệnh nhân nhập viện.
Tiếp tục hỗ trợ nhân lực cho các địa phương có ca chuyển nặng cao.
Tăng cường công tác kiểm soát nhiễm khuẩn, vệ sinh môi trường.
Kích hoạt lại trung tâm hỗ trợ từ xa, các địa phương cử người có năng lực kiểm soát.
Chuyển tầng phù hợp, xây dựng hệ thống giám sát.
Bộ Y tế có biện pháp về giảm thiểu ca f tử vong gửi các bệnh viện, tỉnh, thành phố.